Vâng, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày mùng 1 tháng 7, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ chính thức được vận hành.
Để đảm bảo chất lượng dữ liệu, đáp ứng yêu cầu thông tin dân cư đúng, đủ, sạch, sống, hoàn thiện, công an các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó, Công an thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch kiểm tra chéo chất lượng dữ liệu thông tin dân cư giữa các đơn vị trong công an thành phố.
Hiệu quả của biện pháp này đã được thể hiện cụ thể như thế nào?
Quý vị cùng đến với ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Tại công an thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất, toàn bộ số liệu thông tin dân cư sau khi được thu thập được lực lượng công an xã Hương Ngải kiểm tra cẩn thận như thế này.
Công tác kiểm tra chéo chất lượng dữ liệu thông tin dân cư giữa các đơn vị cấp xã trên địa bàn toàn huyện đã được triển khai từ ngày 7 tháng 6 đến nay.
Kiểm tra chéo thì thứ nhất là giúp cho cái đơn vị địa phương.
Nhất là cơ sở cấp xã, phường, thị trấn đánh giá lại cái chất lượng thông tin dân cư quốc gia về các phiếu DC01, DC02 đã nhập vào hệ thống.
Thứ hai là qua công tác kiểm tra chéo thì phát hiện ra những cái lỗi sai sót nhỏ do quá trình cán bộ chiến sĩ nhập dữ liệu dân cư trên máy.
Để trước khi đi vào hoạt động thì công dân sẽ có thông tin chính xác trên hệ thống 100%.
Công tác đồng bộ dữ liệu thì đã được chỉnh sửa kiểm tra một lần rồi.
Qua công tác kiểm tra chéo như vậy thì công tác đối chiếu, chỉnh sửa được làm hết sức tỉ mỉ.
Để tránh tối đa những cái sai sót và đảm bảo dữ liệu là được chính xác làm sao mức tuyệt đối nhất.
Còn tại xã Phùng Xá, thời điểm này, lực lượng công an xã Hữu Bằng đang rà soát lại một lần nữa các trường thông tin trước khi chuyển sang giai đoạn tiếp theo.
Công an xã ở dưới địa phương cam kết thực hiện nghiêm túc.
Các chỉ đạo của công an thành phố, công an huyện, trong đó đảm bảo thông tin chính xác 100%.
Để người dân có thể tiến hành các thủ tục giao dịch hành chính.
Chỉ sử dụng duy nhất một thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tiến tới loại bỏ hết các cái giấy tờ tùy thân khác, tiến tới nền chính phủ số hiện đại.
Hay tại xã Tràng Sơn, mọi thông tin dân cư đều được lực lượng công an xã Thạch Xá chú trọng rà soát như thế này. Trong trường hợp của phiếu thu thập dữ liệu dân cư của công dân Nguyễn Thị Loan, ở tại hiện tượng trường thông tin về tình trạng hôn nhân ở đây.
công an xã thạch xá chú trọng giả soát như thế này
công an xã thạch xá chú trọng giả soát như thế này
Đối với công an huyện Thạch Thất, chúng tôi nhận thức rất rõ về tầm quan trọng của chất lượng thông tin dân cư.
Theo đúng tiêu chí, đúng đủ sạch sống.
Chính vì vậy việc kiểm tra chéo các đơn vị giữa cấp xã với nhau.
Cấp huyện trong cụm và các cụm thi đua với nhau như thế.
Như là một cơ hội một lần nữa để chúng tôi rà soát lại các trường thông tin.
Đảm bảo khi đưa vào sử dụng phải là những trường thông tin chính xác.
Lực lượng quản lý hành chính chúng tôi thời gian qua đã cố gắng hết mình vì công việc chung.
Và đến thời điểm hiện tại thì cũng chỉ mong rằng những gì đã làm trong thời gian qua.
Góp phần quan trọng trong việc xây dựng chính phủ điện tử.
Và chúng tôi hứa sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Có thể nói đây là sự sáng tạo của công an thành phố trong việc đảm bảo chất lượng thông tin về dân cư.
Giữa các đơn vị trong quá trình thực hiện hai dự án.
Để có kết quả chính xác nhất trước khi đồng bộ các thông tin đáp ứng yêu cầu đặt ra.